Kích bắt giữ một cựu sinh viên Đại học Bách Khoa trồng cả vườn cần sa, lập tụ điểm truyền đạo trái phép Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ ở Hải Phòng. Bất ngờ đột kích ập vào căn nhà trên đường Hùng Vương, quận Hồng Bàng, Hải Phòng, tổ công tác công an thành phố Hải Phòng phối hợp với công an quận Hồng Bàng bắt quả tang Đỗ Xuân Hiếu, sinh năm 1989, đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hiếu, lực lượng chức năng thu giữ gần 900 cây thảo mộc nghi là cần sa, một túi ni lông chứa hạt giống thảo mộc nghi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé